trên phạm vi cả nước về cơ bản giá hàng hóa ổn định so với ngày hai mươi tám tết
Trung chủ yếu vào buổi sáng. Tại các trung tâm thương mại, siêu thị lớn, lượng hàng hóa dồi dào, sức mua tăng từ 30 đến 35% so với ngày thường, nhưng giá cả ổn định. Trên phạm vi cả nước, về cơ bản, giá hàng hóa ổn định so với ngày 28 Tết. Hàng thực phẩm tươi sống giá ổn định do nguồn cung dồi dào.
Giá thịt bò, gia cầm và hải sản có nhích nhẹ so với ngày thường, phản ánh xu thế chung sức mua tăng trong dịp Tết.
Hàng rau củ quả, hoa, cây cảnh, mặt hàng rau xanh tăng nhẹ do thời tiết rét đậm kéo dài nhưng nguồn cung dồi dào.
Giá hoa cây cảnh tương đương hoặc tăng từ 5 đến 10% so với Tết năm trước.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm AH5N1 và cúm AH7N9 trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội đầu năm 2018.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện các biện pháp để phòng bệnh.
Người dân không ăn tiết canh, không ăn da cầm và các sản phẩm từ da cầm ốm chết.
Không rõ nguồn gốc, bảo đảm ăn chín uống chín.
Để phòng hai bệnh cúm trên, người tiêu dùng không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm.
Và các sản phẩm từ gia cầm ốm chết hoặc không rõ nguồn gốc.
Với người chăn nuôi, cần bảo đảm vệ sinh chuồng trại, tiêm phòng cho gia cầm theo hướng dẫn của cơ quan thú y.
Trong trường hợp người bệnh khi có biểu hiện như sốt, ho, đau ngực, khó thở và có tiền sử tiếp xúc với gia cầm.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh tối nay.
Kính chúc quý vị và các bạn có một đêm giao thừa ấm áp và nếu như có ra đường thì quý vị hãy nhớ bảo đảm an toàn cho mình và người thân.
Chúc quý vị và các bạn có một năm mới dồi dào sức khỏe, ngập tràn niềm vui.